Không chỉ cá mú mà cá hồng nuôi của ngư dân ở cửa biển Lễ Thịnh, xã An Ninh Đông, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên cũng bị chết hàng loạt.
Hiện cá chết gần hết chỉ còn khoảng 1.000 con cá mú và hơn 10.000 con cá hồng của 40 hộ nuôi, tổng thiệt hại gần 3 tỷ đồng.
Từ cuối tháng 7 năm 2016 đến nay, đã có hơn 73.000 con cá mú và cá hồng ở xã An Ninh Đông bị chết trong 1.762 lồng nuôi của 190 ngư dân có kích cỡ từ 0,3 đến 1 kg một con, Con gái chú hả? tổng thiệt hại gần 3 tỷ đồng.
Theo Chi cục Chăn nuôi và Thủy sản tỉnh Phú Yên, nguyên nhân bùng phát dịch bệnh trên cá nuôi là do mật độ lồng, bè nuôi quá dày, lưu tốc dòng chảy kém, lồng nuôi không hợp vệ sinh.
Ngoài ra còn do nguồn nước bị ô nhiễm do chất thải.

nguyên nhân bùng phát dịch bệnh trên cá nuôi là do mật độ lồng bé nuôi quá dày lồng nuôi không hợp vệ sinh